Để cho ra đời các tác phẩm báo chí truyền hình phản ánh chân thực chân dung cuộc sống, những thước phim sống động về tình hình an ninh trật tự. Cùng với đó là chuỗi.
Các hoạt động, tiết mục văn nghệ giao lưu sôi động. Đây cũng là dịp đặc biệt để người làm truyền hình trong lực lượng công an nhân dân ở 63 tỉnh thành học hỏi lẫn nhau qua các tác phẩm tham gia dự thi, chia sẻ tâm tư tình cảm và kỳ vọng trong mùa liên hoan tiếp theo, từ đó thắt chặt tinh thần đoàn kết gắn bó giữa các đơn vị. Kết thúc ngày chấm thi thứ hai, hơn một nửa các tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt đã lộ diện.
Ở nội dung này, năm nay có gần 100 tác phẩm tham gia dự thi, mang đến cái nhìn đa chiều, phong phú về các vấn đề đời sống xã hội trên mọi miền Tổ quốc.
Đặc biệt, các tác phẩm năm nay có sự đầu tư cả về chất lượng nội dung và hình ảnh, thể hiện được sự tiến bộ và ngày càng chuyên nghiệp của những người làm truyền hình trong lực lượng công an nhân dân.
Với các thể loại phong phú từ ca nhạc, văn học nghệ thuật, tiểu phẩm, phim ngắn, hành trình phá án, hồ sơ vụ án, người giấu mặt, phim sitcom, phim khoa giáo, góc nhìn sự thật, phía sau bản án, vì nhân dân phục vụ, tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt là nội dung thi đòi hỏi sự dày công chuẩn bị, đầu tư cả về nội dung lẫn chất lượng hình ảnh.
Năm nay, các đơn vị tham gia dự thi đã mang đến những tác phẩm có chất lượng cao, thể hiện được tay nghề, góc nhìn đa dạng.
Và những tiến bộ rõ rệt về mặt kỹ thuật, hình ảnh.
Các nội dung chủ đề thì được thể hiện qua rất nhiều các chuyên mục cụ thể khác nhau.
Có những cái vấn đề mà được phản ánh rất là khá là công phu và có sự dày công trong tìm tòi ra các chủ đề mới.
Những ý tưởng có cái cách thể hiện cách sáng tạo mới ở trong các tác phẩm của mình.
Theo dấu những vụ.
Vụ án lớn từ vụ nữ sinh giao gà ở Điện Biên, các vụ phá đường dây ma túy lớn ở Huế, Đà Nẵng.
Làm rõ thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo tín dụng đen ở Lạng Sơn.
Đến những câu chuyện phía sau bản án của những con người đã từng lầm lỗi, những tác phẩm nghệ thuật phim ngắn.
Nội dung thi này đã đem đến cho khán giả những cái nhìn chân thật nhất về quá trình đấu tranh trấn áp tội phạm.
Đem lại bình yên cho nhân dân của những chiến sĩ công an nhân dân.
Hay những dấu lặng phía sau những lỗi lầm và hành trình làm lại cuộc đời.
Bức tranh đời sống xã hội, an ninh trật tự ở khắp các vùng miền đã được các tác phẩm thể hiện chân thực, đầy ý nghĩa.
Trong các chương trình về format chuyên biệt thì chúng tôi có những tác phẩm như vụ án nữ sinh giao gà tại Điện Biên.
Chúng tôi mang tới cái tác phẩm ship hàng ở vùng cao, nguy hiểm nghề ship hàng ở vùng cao.
Nhìn từ vụ án nữ sinh giao gà để cảnh báo cho những người làm nghề giao hàng tận nơi.
Có những cái cảnh giác để biết được thủ đoạn của các cái đối tượng lợi dụng vào cái việc ship hàng, giao hàng.
Để trả thù những cái mâu thuẫn cá nhân, qua đó cũng để nâng cao tinh thần cảnh giác cho quần chúng nhân dân, đảm bảo an toàn cho chính mình.
Mình thấy là cái sự đầu tư của.
Các cái đơn vị rất là công phu thể hiện qua những cái hình ảnh, những cái khuôn hình.
Phải nói là các đồng chí thể hiện được những cái công việc, cái hơi thở cuộc sống.
Mà đặc biệt là những cái khó khăn rồi mà cái lực lượng chuyên môn của công an các đơn vị địa phương phải đương đầu.
Trong cái cuộc chiến đấu tranh phòng chống tội phạm.

Chỉ mới đi được hơn một nửa chặng đường.
Nhưng các đơn vị đã cho thấy chất lượng đồng đều qua các tác phẩm tham dự dự thi năm nay.
Thể hiện sự trưởng thành của đội ngũ làm truyền hình trong lực lượng công an nhân dân.
Ngày càng tiếp cận với những phương pháp làm hiện đại, chuyên nghiệp và hiệu quả.
Chuyển sang các nội dung đáng chú ý khác, thưa quý vị, đợt mưa lũ vừa qua tại các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Đã gây nên nhiều thiệt hại cả về người và của, ảnh hưởng đến việc học tập của hàng vạn em học sinh trên địa bàn.
Để khắc phục mọi khó khăn, sáng hôm qua toàn bộ các trường học tại Quảng Bình.
Đã hoàn thành việc khai giảng để bước vào năm học mới.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã trực tiếp tới động viên thầy và trò vùng rốn lũ Quảng Bình.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ đã dự khai giảng năm học mới tại trường Trung học cơ sở Tân Hóa.
Trường tiểu học Tân Hóa và trường mầm non Tân Hóa.
Thăm hỏi chúc mừng giáo viên và học sinh ba trường.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ biểu dương sự nỗ lực của nhà trường đã nhanh chóng khắc phục thiệt hại do mưa lũ.
Sớm ổn định việc giảng dạy và học tập.
Đồng thời chia sẻ khó khăn với thầy cô giáo ba trường học ở vùng lũ Tân Hóa.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, tỉnh Quảng Bình có hơn 90.000 học sinh không thể tới trường do ngập lụt, chia cắt và cô lập.
Trong đó nặng nhất là các địa bàn huyện miền núi Minh Hóa, Tuyên Hóa và thị xã Ba Đồn.
Gần như 100% học sinh không thể tới trường.
Xã Tân Hóa là địa phương thiệt hại nặng nề nhất.
Nước lũ đã nhấn chìm toàn bộ hơn 500 nhà dân, các em học sinh phải nghỉ học.
Trung thu là ngày Tết cổ truyền của thiếu nhi. Đây là dịp các em nhỏ được cha mẹ cho đi chơi.
Mua đèn lồng, được phá cỗ trông trăng trong tình yêu thương đầm ấm của gia đình.
Thế nhưng trên thực tế vẫn còn không ít các em nhỏ đang từng ngày từng giờ chống chọi với bệnh tật.
Với mong muốn sẻ chia giảm bớt đau đớn mà hàng ngày các em phải chịu đựng.
Chương trình mang âm nhạc đến bệnh viện với tên gọi Trung Thu Hồng tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Thực sự là một món quà ý nghĩa, là nguồn động viên an ủi.
Giúp các em có thêm tinh thần vững vàng chiến đấu chống lại bệnh tật.
Đèn ông sao, tò he, bánh dẻo, bánh nướng.
Một không gian tràn ngập sắc màu Tết Trung thu tại khuôn viên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đã xua tan đi phần nào những đau đớn mệt nhọc mà các em nhỏ đang phải từng ngày chịu đựng.
Không chỉ các em mà ngay cả các bố mẹ đang chăm con cũng cảm thấy vui lây.
Lúc sáng nay khi mà cô y tá bảo.
Có hoạt động này thì cháu đã rất là thích ạ.
Tôi cảm thấy rất là xúc động, rất vui, rất là vui mừng.
Được tất cả các bác sĩ cũng như là y tá, các bạn học sinh sinh viên đã giúp đỡ các cháu.
Tôi thấy bệnh viện phát giấy để cho các cháu xuống được nhận quà.
Nên là tôi rất là phấn khởi vì là nhà nước đã tổ chức những cái dành phần quà này.
Để cho các cháu được động viên các cháu.
Một phần để cho các cháu thêm động lực.
Để vượt lên những cái khó khăn ở trong bệnh tật của các cháu.
Bên cạnh không gian hội chợ rực rỡ sắc màu.
Các bé còn được xem những tiết mục nghệ thuật đặc sắc cùng chị Hằng, chú Cuội.
Dù nhiều bé đang phải tiêm truyền.
Nhưng vẫn vô cùng háo hức với các tiết mục xiếc, ảo thuật đặc sắc.
Trình rất là ý nghĩa, tuy là không có được ở nhà.
Nhưng mà ở đây thì không khí cũng ấm cúng như là ở trong gia đình vậy.
Khi ở đây thì bé rất là hào hứng đi với bố từ đầu đến giờ.
Chương trình Trung thu yêu thương năm 2019.
Được Bệnh viện Nhi Trung ương tổ chức hàng năm.
Cho tất cả các bệnh nhi đang điều trị tại bệnh viện.
Với mong muốn đem tới một không khí trung thu tràn ngập tình yêu thương.
Từ mùng 1 tháng 9 đến nay, bệnh viện đã đón nhận gần 3.300 suất quà.
Hỗ trợ cho 70 bệnh nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Với tổng kinh phí 150 triệu đồng, cùng hàng nghìn suất cơm miễn phí.
Các bé được cầm những cái phiếu quà miễn phí và tự tay các bé đi chợ.
Trung thu tại cái khuôn viên của Bệnh viện Nhi Trung ương để cho các bé được lựa chọn.
Cái kinh phí tôi không dám nói là nhiều hay ít.
Nhưng một cái tinh thần về vật chất, về cái sự nhân văn thì vô giá.
Để dành tặng cho bệnh nhân Bệnh viện Nhi Trung ương chúng tôi.
Với những bé không thể xuống tham gia các hoạt động vui chơi.
Các nhà hảo tâm đã đến tận phòng bệnh trao cho các em những món quà.
Động viên các em và gia đình sớm vượt qua bệnh tật.
Có thể nói.
Đây cũng là dịp để mọi người gắn kết lại với nhau.
Nâng cao ý thức trách nhiệm của mỗi người đối với những hoàn cảnh kém may mắn trong xã hội.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Ubnd tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa quyết định xử phạt vi phạm hành chính 15 triệu đồng.
Đồng thời buộc tháo dỡ biển hiệu tập đoàn địa ốc Alibaba.
Chi nhánh công ty cổ phần địa ốc đầu tư.
Và Phát triển 108 trên đường Nguyễn Ái Quốc, phường Tân Tiến.
Trước đó vào ngày 8 tháng 9, mặc dù chưa được cấp phép thành lập văn phòng tại thành phố Biên Hòa.
Nhưng công ty cổ phần địa ốc Alibaba vẫn tổ chức khai trương chi nhánh.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng xác định.
Địa chỉ số 96B đường Nguyễn Ái Quốc, phường Tân Tiến.
Thuộc chi nhánh của công ty cổ phần địa ốc đầu tư và phát triển 108.
Có trụ sở chính tại xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Chi nhánh công ty này cho biết có hợp đồng liên kết với công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Nhưng khi làm việc với cơ quan chức năng.
Doanh nghiệp này lại không cung cấp được hợp đồng liên kết với công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Thời gian qua, công ty cổ phần địa ốc Alibaba triển khai thực hiện và giao bán trái phép 29 dự án bất động sản ma.
Với diện tích hàng chục hectare tại Đồng Nai.
Ủy ban nhân dân tỉnh khẳng định toàn bộ 29 dự án mà công ty cổ phần địa ốc Alibaba giao bán trên địa bàn.
Đều là những dự án ma vì không có dự án nào của doanh nghiệp này được cơ quan chức năng Đồng Nai cấp phép.
Hàng chục người dân ngày hôm qua đã kéo đến căn nhà số 8 đường Cẩm Nam 4, phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Để đòi nợ chủ nhà.
Trưởng công an phường Hòa Xuân Lê Văn Cường cho biết đang mời các bên liên quan lên lấy lời khai và thụ lý vụ việc này.
Trước đó theo tố cáo của người dân, bà Phạm Thị Tuyết Hằng sinh năm một nghìn.
Trú tại số nhà 68 đường Cẩm Nam 4, phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vay mượn tiền của nhiều người với số tiền lên đến hơn 100 tỷ đồng và đang có dấu hiệu tẩu tán tài sản để bỏ trốn.
Có người cho bà Hằng vay nhiều nhất là hơn 35,5 tỷ đồng, người ít thì cho vay vài tỷ đến chục tỷ đồng.
Nhiều ngày qua, các chủ nợ không liên lạc được với vợ chồng bà Hằng.
Sáng qua, các chủ nợ bắt gặp bà Hằng về nhà nên đã đồng loạt kéo đến nhà để đòi nợ và báo cho công an phường Hòa Xuân tới giải quyết.
Trước mặt các chủ nợ, bà Hằng cho biết đã vay hơn trăm tỷ đồng và không thể trả nợ với lý do đã cho người khác vay tiền và làm ăn thua lỗ.
Hiện giờ tài sản chỉ còn mỗi căn nhà đang ở, dù bán đi cũng không đủ trả nợ. Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Nhóm thanh niên uống rượu hỗn chiến tại khu vực Hồ Thiên Nga trên địa bàn thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông khởi tố bắt tạm giam.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Cụ thể vào đêm 22 tháng 7, hai nhóm thanh niên xảy ra mâu thuẫn khi đang ngồi uống rượu tại quán vỉa hè thuộc khu vực Hồ Thiên Nga.
Hai nhóm này đã dùng tuyếp sắt, dao gậy lao vào ẩu đả hỗn chiến. Hậu quả là một người trong một nhóm bị nhóm kia đuổi đánh.
Chém trọng thương ở vùng đầu và gãy chân trái, phải điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gia Nghĩa tiếp tục làm rõ.
Thưa quý vị, từ lâu ma túy được coi là chất độc hủy hoại con người, đồng thời đây cũng chính là một trong những nguyên nhân phát sinh tệ nạn xã hội.
Tội phạm gây mất an ninh trật tự. Hệ lụy do ma túy để lại còn đè nặng lên cuộc sống của rất nhiều gia đình.
Chính vì thế, tăng cường công tác cai nghiện, hỗ trợ người cai nghiện tái hòa nhập cộng đồng là vấn đề luôn được các địa phương chú trọng tăng cường.
Ghi nhận ở Trung tâm Chữa bệnh Giáo dục Lao động Xã hội Hà Tĩnh, nơi đang quản lý gần 100 học viên cai nghiện ma túy.
Tháng trước khi mới vào trung tâm chữa bệnh giáo dục lao động xã hội Hà Tĩnh, anh Hải không nghĩ mình có thể cai nghiện ma túy được.
Càng không nghĩ mình có thể trở lại cuộc sống bình thường.
Nhưng với sự giúp đỡ của những cán bộ ở trung tâm, ngày anh được trở về với gia đình, hòa nhập với cộng đồng giờ không còn xa.
Sau khi cũng có rất nhiều dự định.
Mà trước hết muốn dự định là mình phải khẳng định bản thân mình đứng trước những cái nguy hiểm đó.
Mình vượt qua những cái thử thách và chông gai đó.
Thì khi nào mình phải khẳng định được mình, thì khi nào về tái nhập cộng đồng và xã hội là trở thành một người nó hoàn thiện hơn ạ.
Mỗi học viên ở đây đều có hoàn cảnh số phận khác nhau.
Nên mỗi cán bộ trong trung tâm cũng kiêm nhiệm nhiều vai trò để có thể hiểu về tâm lý.
Chăm sóc y tế, hỗ trợ cuộc sống hàng ngày và tạo ra môi trường thân thiện cho các học viên đang điều trị ở đây.
Đặc biệt là những học viên mới. Học viên khi mà được tiếp nhận.
giúp các em sớm sớm ổn định để được tốt hơn về mặt sức khỏe về mặt tâm thân
Trình giáo dục phù hợp để giúp các em sớm sớm sớm ổn định, sớm ổn định để được tốt hơn về mặt sức khỏe, về mặt tâm thần. Trong quá trình trị liệu thì giai đoạn đầu tiên và khó nhất là cắt cơn giải độc.
Đây cũng là giai đoạn mà cán bộ quản lý rất vất vả.
Luôn phải trong tư thế chủ động để đảm bảo an toàn tính mạng cho bản thân và học viên.
Bởi học viên sử dụng ma túy thường có biểu hiện ảo giác, loạn thần, mất tự chủ hành vi.
Đặc biệt là đối tượng sử dụng ma túy đá.
Khi mà các em.
Ảo giác thì mất cái quyền là làm chủ bản thân.
Nên phá phách rồi thì là hủy hoại về bản thân.
Tức là đập đầu vào tường rồi thì là dùng những cái vật để mà cắt tay, cắt chân, cắt cổ đồ kẻ mọi thứ tự sát.
Nên anh em thường phải thường trực 24/24.
Chính bởi những hệ lụy khó lường từ những người nghiện ma túy.
Nên dù nghiện ở mức độ nào, sử dụng loại ma túy gì.
Thì ngoài lực lượng chức năng, gia đình và cộng đồng cũng cần giám sát và hỗ trợ người cai nghiện.
Công an cơ sở tăng cường giám sát, theo dõi và vận động các gia đình mà có người nghiện.
Để rồi cai nghiện tại gia đình, cai nghiện tại cộng đồng.
Đồng thời cũng là lập hồ sơ để rồi đưa các đối tượng nghiện giáo dục tại địa bàn xã phường thị trấn.
Và củng cố hồ sơ.
Các đối tượng nghiện nặng để tập trung cai nghiện bắt buộc tại trung tâm cai nghiện.
Điều trị cai nghiện ma túy là một hành trình đã khó.
Nhưng hành trình đưa người nghiện trở về với cộng đồng còn khó khăn hơn.
Vì thế, việc phối hợp với gia đình, định hướng nghề nghiệp cho các học viên là rất quan trọng.
Điều này đóng vai trò quyết định giúp các học viên không tái nghiện trở lại.
Vững vàng tâm lý và xác định được mục tiêu trong cuộc sống.
Học viên ở đây được phân theo nhóm tình trạng sức khỏe dưới hướng dẫn kỹ thuật của cán bộ quản lý.
Giúp các học viên rèn luyện nâng cao thể trạng sức khỏe.
Đồng thời tự học tập nghề nghiệp như là xây dựng, chăn nuôi lợn gà hay trồng rau màu.
Gắn với xây dựng và phát triển nông thôn mới.
Dưới sự hướng dẫn giám sát của cán bộ quản lý.
Các học viên được trang bị các kỹ năng, kiến thức, kinh nghiệm về nghề nghiệp.
Để chuẩn bị tâm thế tái hòa nhập cộng đồng.
Quản lý những người nghiện ma túy, nhưng đồng thời cần chung tay giúp đỡ.
Những người nghiện ma túy cai nghiện và tái hòa nhập cộng đồng.
Từng bước xóa đi những rào cản về sự kỳ thị đối với những người đã từng nghiện ma túy.
Là một trong những điều kiện để xây dựng một xã hội không có người nghiện ma túy mới.
Thực hiện yêu cầu của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc triển khai các giải pháp.
Khắc phục hậu quả vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Chiều qua, Chi cục Bảo vệ môi trường công ty Rạng Đông.
Binh chủng hóa học Bộ Quốc phòng và Urenco 10 thuộc Công ty Môi trường Đô thị Hà Nội.
Đã họp bàn thống nhất phương án thu gom xử lý chất thải độc hại tại hiện trường.
Việc tháo dỡ được thực hiện ngay sau khi Bộ Tư lệnh Binh chủng Hóa học phun thuốc.
Để cô lập, tránh tình trạng bốc bay của thủy ngân.
Hiện tại nhân lực phương tiện đã sẵn sàng, phạm vi tiêu tẩy độc cũng được các bên.
Xác định cả trong và ngoài khu vực của công ty.
Việc tháo rỡ bốc xúc chất thải tại hiện trường vụ cháy sẽ bắt đầu thực hiện.
Từ 7 giờ 30 phút sáng nay, sau khi mặt bằng vụ cháy được dọn, Bộ Tư lệnh Binh chủng Hóa học.
Sẽ sử dụng thiết bị và công nghệ hiện đại để tiến hành tẩy độc tại chỗ.
Đây là đơn vị đảm nhận hướng dẫn giám sát toàn bộ quá trình thu gom xử lý chất thải.
Do vụ cháy để lại cũng như quá trình tẩy độc để bảo đảm việc thu gom xử lý.
Theo đúng quy trình quy định.
Công ty Rạng Đông đang tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để việc thu gom chất thải đảm bảo an toàn, hoàn thành trước ngày 15 tháng 9.
Nhằm tăng cường bảo đảm an toàn giao thông trên các tuyến đường thủy nội địa.
Ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát đường thủy trên toàn quốc đã tiến hành giao quân.
Thực hiện tổng kiểm tra đối với các phương tiện vận tải thủy.
Và ngay trong ngày đầu ra quân thì đã có không ít trường hợp vi phạm bị xử lý.
Tuyến đường thủy qua sông Cấm, thành phố Hải Phòng, lực lượng chức năng.
Đã liên tục kiểm tra các phương tiện khi lưu thông qua đây.
Trong đó, tập trung xử lý về các lỗi vi phạm như đăng ký, đăng kiểm.
An toàn kỹ thuật và hoán cải, sửa chữa phương tiện khi tham gia giao thông.
Đặc biệt, một số lượng lớn phương tiện tự ý lắp các thiết bị bơm hút.
Để hoạt động khai thác cát sỏi gây mất trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội, làm phức tạp gia tăng các vi phạm liên quan đến hoạt động.
Khai thác khoáng sản và nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông đường thủy. Chúng tôi sẽ tập trung lực lượng phương tiện để xử lý nghiêm minh những trường hợp cố tình vi phạm và những nguy cơ mà tiềm ẩn đến tai nạn giao thông như là không có chứng chỉ thuyền viên thuyền trưởng, cũng như đảm bảo tốt pháp luật giao thông đường thủy nội địa.
Theo ghi nhận thực tế, trong ngày đầu ra quân, lực lượng chức năng phát hiện một số trường hợp.
Các lỗi khá phổ biến như không trang bị trang thiết bị tín hiệu, không đảm bảo điều kiện an toàn.
Đặc biệt là thiết bị cứu sinh, cứu đắm, thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh đó cũng sẽ tập trung xử lý nghiêm các trường hợp chở quá tải, quá mớn nước an toàn.
Phòng Cảnh sát đường thủy cũng xây dựng một kế hoạch phối hợp liên ngành với các lực lượng.
Chức năng quản lý nhà nước về lĩnh vực trật tự an toàn giao thông đường thủy trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Đề xuất với Ban An toàn giao thông thành phố ra quyết định và thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Kiểm tra các hoạt động của các tàu khách du lịch trên địa bàn huyện Cát Hải tại khu vực Cát Bà.
Kế hoạch tổng kiểm soát sẽ được thực hiện từ ngày 11 tháng 9 đến ngày 25 tháng 10.
Chủ phương tiện cũng như các doanh nghiệp vận tải cần chấp hành đúng các quy định về pháp luật an toàn giao thông.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản.
Đó chính là câu chuyện đền bù giải phóng mặt bằng.
Ở nhiều nơi đã xảy ra tình trạng kiện tụng kéo dài dẫn đến ảnh hưởng đến tiến độ xây dựng các công trình giao thông.
Tuy nhiên bên cạnh đó, ở không ít vùng nông thôn mới, nhiều người dân đã tự nguyện hiến đất làm đường.
Góp công góp sức, góp cả tiền của để làm đường giao thông nông thôn, góp phần thay đổi bộ mặt diện mạo của các vùng quê.
Câu chuyện ở xã Nghĩa Thắng, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Thế nhưng con đường liên thôn này thì mọi hoạt động giao thông vẫn diễn ra hết sức thuận lợi.
Không như trước đây, chỉ cần mưa 2-3 tiếng là con đường này đã hết sức sình lầy ạ.
Và những con đường như thế này thì có sự đóng góp của hơn 100 hộ gia đình ở đây.
Phần đất này trước kia là ao nuôi thả cá của gia đình ông Nguyễn Văn Chiến.
Với hai ông bà, có cây ao là có thêm con cá, con tôm, cũng là có thêm đồng ra đồng vào.
Thế nhưng từ khi có chủ trương mở rộng con đường liên thôn trước cửa nhà.
Ông bà đã sẵn sàng bỏ hơn 30 triệu đồng.
Để san lấp ao và hiến 32 mét vuông đất để cùng bà con làm đường.
Điều kiện nó không có tiền.
Nhưng mà vì làng vì xóm nên là tôi cũng cố gắng để lấp đi để cho làm một con đường để cho nó nông thôn cho nó đẹp.
Còn bây giờ thì mà giữ được đất đấy mà không làm được mà cứ để cỏ mọc với ao chuông vậy.
Thì tôi cũng bàn với bà là thôi là đẹp làng đẹp xóm thì.
Để có con đường dài hơn 1 km, rộng 7,5 m với hệ thống rãnh thoát nước, kè bờ kiên cố như thế này.
Hơn 100 hộ dân ở đây đã tích cực hiến đất làm đường, cùng nhau đóng góp ngày công, tiền của.
Với phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm, xã Nghĩa Thắng đã sớm đạt chuẩn quốc gia về tiêu chí giao thông.
Với 100% đường giao thông trục liên xã, trục xóm được cứng hóa.
Trên 16 km đường trục chính nội đồng, xe cơ giới đi lại thuận tiện.
Thì nếu mà ai có gì là bà con nào có lúc mệt nhọc đưa ra nước nôi rồi này khác đưa ra hỗ trợ là trực tiếp tại chỗ luôn. Còn cái ngày công xá này không kể bao nhiêu công, có nghĩa là cứ bản thân tôi đây hết lúc bạn ấy thôi, còn lúc nào ở nhà.
Thứ nhất là cái công tác vận động nhân dân trong cái đóng góp sức người, sức của để tập trung vào các cái tiêu chí.
Đặc biệt là cái đóng góp về cái sức hiến nhân dân đã tự nguyện hiến đất và các ngày công tập trung xây dựng các cái tiêu chí như hệ thống đường.
Hiện nay cho đến giai đoạn này.
Là hệ thống đường giao thông của tôi đã một cơ bản là hoàn thành theo các cái đúng theo cái chỉ tiêu mà Đảng, Nhà nước đã đề ra.
Trên toàn tỉnh Nam Định, thông qua dồn điền đổi thửa đất nông nghiệp và phong trào giải phóng mặt bằng.
Người dân đã góp hơn 2.800 hectare đất nông nghiệp và hiến 206 hectare đất thổ cư làm đường giao thông, thủy lợi nội đồng, các công trình phúc lợi.
Đến năm 2018, có 100% số xã đạt tiêu chí giao thông.
Tăng 98,1% so với năm 2007.
Hạ tầng giao thông nông thôn ở Nam Định đã hoàn toàn đổi khác.
Nam Định là thực hiện, xác định thực hiện tốt cái quy chế dân chủ ở cơ sở, có cái việc bàn bạc thống nhất trong quá trình làm.
Từ các công trình nhỏ nhất để người dân được tham gia ý kiến và họ được trực tiếp giám sát, được cùng làm, và thành quả là họ sẽ là người đó hưởng lợi sau này.
Có những con đường mới, người dân đi lại an toàn, thuận tiện hơn, hạn chế những nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Có con đường mới, hàng hóa dễ dàng lưu thông, nông thủy sản vận chuyển thuận lợi hơn, thúc đẩy kinh tế, văn hóa phát triển, cuộc sống của người dân dần được cải thiện.
Vì vậy mà ai nấy đều phấn khởi.
Thì làm đường đây là đẹp cho mình thôi, không đẹp cho ai cả.
Mà hiện tại bây giờ mới thấy là nó rất là thực tế rồi.
Đi nói thoải.
Mái sạch sẽ, khang trang.
Ban đêm mà điện sáng thì cũng như ban ngày thì sướng lắm.
Vâng, đổ được con đường này tôi cũng rất phấn khởi, là coi như là sáng trưa tối là bà con người ta đi thể dục thể thao rồi này.
Nói chung là xe cộ, nói chung là thấy cái cảnh nó đẹp.
Trong công cuộc xây dựng nông thôn mới suốt 10 năm qua, ở nhiều nơi hiến đất làm đường đã trở thành phong trào được đông đảo bà con nhân dân hưởng ứng, ủng hộ. Đền bù, giải phóng mặt bằng cho các

Ven những con đường làng được bê tông hóa.
Hoa mỗi ngày lại nở, khoác lên bộ mặt nông thôn.
Chiếc áo mới đầy sức sống.
Có thể bạn quan tâm hôm nay sẽ đưa đến cho quý vị một vài lưu ý khi chọn lựa đồ chơi.
Làm quà trung thu cho trẻ.
Vâng, có thể nói là càng gần đến Trung thu thì thị trường đồ chơi lại ngày càng nhộn nhịp và đa dạng hơn.
Thế nhưng đi kèm với đó chính là sự nhập nhèm về nguồn gốc của sản phẩm.
Những món đồ chơi độc hại len lỏi vào thị trường.
Hiện nay trên thị trường có rất nhiều đồ chơi có màu sắc bắt mắt, hấp dẫn các bạn nhỏ.
Tuy nhiên, cũng chính vì sự bắt mắt này mà những món đồ chơi này lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ cho sức khỏe.
Theo Viện Khoa học Vật liệu ứng dụng và Viện Công nghệ Hóa học.
Đã tiến hành kiểm nghiệm đối với hai mẫu đèn lồng nhựa không rõ xuất xứ đang bán trên thị trường.
Kết quả cho thấy lượng muối kazimi trong sơn phủ có hàm lượng cao gấp 123 lần mức cho phép.
Trong Bộ Tiêu chuẩn an toàn đồ chơi trẻ em của Bộ Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Được biết, Kazimi là một loại chất thường được sử dụng để tạo màu cho nhựa.
Đặc biệt, nó cùng với chì và thủy ngân là ba kim loại thuộc danh sách độc hại nhất đối với cơ thể con người.
Nếu bị nhiễm loại độc chất này, con người dễ mắc các bệnh như ung thư phổi.
Ung thư tuyến tiền liệt và dị tật thai nhi.
Trong khi đó, giới chuyên môn cảnh báo rằng chỉ cần nắm vào đèn lồng có chứa chất kazimi là con người dễ dàng bị nhiễm độc.
Tiếp xúc nhiều với đèn lồng nhiễm cadimi hàm lượng quá cao sẽ dẫn đến tích lũy nhiều trong thận và phát bệnh sau đó.
Như vậy, việc tiếp xúc bên ngoài qua da hay qua đường hô hấp, đặc biệt là khi trẻ ngậm đồ chơi vào miệng.
Thì đều có thể dẫn đến các phản ứng không mong muốn tới sức khỏe, từ nhẹ tới nặng.
Bên cạnh đó, đèn lồng còn là một trong những nguyên nhân gây cháy nổ vào đêm trung thu.
Quả thực lâu nay đèn lồng là một món đồ chơi khá phổ biến của trẻ mỗi dịp Trung thu.
Ngày rằm tháng 8 mà không có một chiếc đèn lồng để đi rước đèn thì thật sự là đáng tiếc phải không ạ?
Tuy nhiên, qua cảnh báo vừa rồi thì tôi nghĩ là mình cũng phải cân nhắc khi lựa chọn mua đèn lồng cho con trẻ.
Vâng, đúng vậy, rõ ràng là việc lựa chọn một món đồ chơi để làm quà tặng cho trẻ.
Làm sao mà vừa đẹp lại vừa an toàn giúp cho niềm vui trung thu của các bạn nhỏ sẽ được trọn vẹn hơn là điều vô cùng quan trọng.
Ngoài đèn lồng ra thì chúng ta còn có rất nhiều món quà thú vị mà quý vị có thể dành tặng cho trẻ trong mùa Trung thu năm nay.
Điểm qua thị trường đồ chơi vào mùa trung thu, đa phần là đồ Trung Quốc, đồ nhựa.
Những mặt hàng này đa phần không ghi rõ nguồn gốc xuất xứ và tem mác rõ ràng do công ty nào sản xuất hay cung cấp cũng như chất liệu là gì.
Vì vậy, việc chọn đồ chơi trung thu cho trẻ, phụ huynh cần xem xuất xứ cũng như nhãn mác để đảm bảo sự an toàn của bé.
Chúng ta hãy mua những cái đồ truyền thống để nhắc nhở con đến với truyền thống.
Thay vì chúng ta phải lo lắng là mua những đồ chơi đẹp đắt tiền, cái đồ đấy đã có trong nhà hay chưa.
Mà nó có nguy hại hay không, nó có những cái tính độc hại gì với con thì rất là phiền phức.
Một điều nữa là bản thân chúng tôi cũng thấy rằng là trẻ em cần rất là nhiều thời gian để khám phá không gian bên ngoài, khám phá thế giới bên ngoài.
Vậy thì chúng ta có nhiều đồ chơi quá cho con, các con có còn cơ hội để khám phá bên ngoài hay không?
Do vậy chúng ta hãy hạn chế.
Cái số lượng đồ chơi và làm sao để các con học hỏi từ cái đồ chơi đó nhiều thì tốt hơn là các con có lượng đồ chơi nhiều.
Bên cạnh đó, để chọn quà trung thu cho con, các bậc phụ huynh còn có thể lựa chọn các đồ chơi phát triển trí tuệ.
Điểm cộng của các loại đồ chơi này là bé không chỉ chơi vào dịp Trung thu mà bé có thể chơi hàng ngày.
Cha mẹ có thể mua tặng bé bộ đồ chơi xếp hình, các loại tranh ghép động vật hay phong cảnh, đồ chơi ghép hình bằng gỗ.
Chúng tôi thấy trên thị trường bây giờ có.
Rất là nhiều loại đồ chơi thông minh và các vị phụ huynh hoàn toàn có thể lựa chọn cho con.
Ví dụ như là các loại cát để con có thể chơi.
Và nếu như nhà chúng ta mà quá chật không thể cho con chơi cát thì các vị phụ huynh có thể cho con chơi gạo.
Gạo thì cũng giống như cát, và sau khi chơi thì các con vẫn có thể, chúng ta vẫn ăn được cái loại gạo đó.
Thế và chúng ta cũng có thể là cho các con chơi những mảnh gỗ.
Và chúng tôi biết là có những cái loại đồ chơi nó chỉ là những cái mảnh gỗ như thế này.
Rất nhiều và các con sẽ sáng tạo ra rất là nhiều.
Loại hình đồ chơi khác nhau.
Một điều rất quan trọng khi chơi đồ chơi là chúng ta hãy hướng dẫn các con bảo quản đồ chơi sao cho lâu bền.
Chuyên gia cũng khuyến cáo các bậc phụ huynh, bên cạnh việc lựa chọn đồ chơi cho con.
Thì việc chơi cùng con cũng là một cách tốt để trẻ có thể phát triển trí thông minh.
Tại sao chúng ta không chơi với con và chúng ta không để cho con hiểu được?
Không phải chỉ vấn đề đồ chơi là một thứ để các con gọi là giải trí.
Mà còn là cái nơi chúng ta trao đổi tình cảm với con.
Bên cạnh những món đồ chơi trung thu, phụ huynh có thể tặng cho con món quà trung thu truyền thống quen thuộc.
Tượng trưng cho ngày lễ, vừa tạo sự thích thú cho bé, vừa mang ý nghĩa đậm chất truyền thống dân tộc.
Và để cho các bậc phụ huynh có được sự lựa chọn sáng suốt trong việc chọn quà trung thu cho các con.
Chúng tôi cũng xin được lưu ý các bậc phụ huynh một số điểm lưu ý sau đây.
Phụ huynh cần lựa chọn những thương hiệu đồ chơi uy tín đều được sản xuất với tiêu chuẩn an toàn.
Hợp lý cho từng độ tuổi và sự phát triển của trẻ.
Bên cạnh đó, nguyên liệu làm đồ chơi trẻ em cũng được kiểm duyệt và xử lý kỹ trước khi đưa ra thị trường tiêu dùng.
Bảo đảm không hóa chất độc hại ảnh hưởng đến sức khỏe cả trong trường hợp bé ngậm mút đồ chơi.
Bên cạnh đó, lựa chọn đồ chơi cho trẻ em theo từng độ tuổi cũng là cách giúp cho trẻ tránh những rủi ro khi tiếp xúc với đồ chơi.
Dịp trung thu này thì đồ chơi trung thu truyền thống được làm từ những nguyên liệu thân thiện với môi trường.
Như trống, mặt nạ giấy bồi cũng là lựa chọn ý nghĩa để cho trẻ có mùa trung thu vui và ý nghĩa.
Tập viên Đào Duy. Đào Duy xin chào trường quay Hà Nội và xin kính chào tất cả quý vị khán giả. Thưa quý vị, mở đầu của sáng phương Nam hôm nay sẽ là thông tin về Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Lê Đức Thành sinh năm 1993 và đối tượng Hà Mạnh Cường.
Sinh năm 1997, cùng quê ở Tuyên Quang để điều tra xử lý về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra từ tháng 10 năm 2018 đến nay, Thành và Cường ra thông tin cho vay tiền lên các trang mạng xã hội.
Khi người dân có nhu cầu thì được tư vấn và cho vay với lãi suất từ 20 đến 45% mỗi tháng, với số tiền từ 1 triệu đến 30 triệu đồng.
Đến hạn trả lãi con nợ không trả.
Sẽ bị Thành và Cường nhắn tin hoặc đến nhà đe dọa. Từ tố giác của các nạn nhân, công an vào cuộc và tạm giữ hai đối tượng.
Theo đó, số tiền mà Thành và Cường chiếm đoạt qua hình thức vay nặng lãi là hơn 440 triệu đồng.
Đoàn công tác kiểm tra an toàn lao động tại các khu vực đang được công nhân thi công.
Bao gồm trên mặt đất và phần hầm của tuyến metro số 1.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm thông tin về dự án này sẽ bị trễ hẹn.
Lịch khai thác dự kiến trong quý 4 năm 2021.
Công trình bị điều chỉnh vốn từ hơn 17.300 tỷ đồng lên hơn 47.300 tỷ đồng.
Sau khi hai bộ có ý kiến về tờ trình nêu trên, hội đồng thẩm định điều chỉnh dự án sẽ cùng các đơn vị liên quan.
Hoàn tất hồ sơ và trình dự án thẩm định cho Ủy ban Nhân dân thành phố quyết định.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố giao ban quản lý dự án đường sắt đô thị.
Rà soát giải quyết các vướng mắc tồn đọng đối với tuyến metro số 1 theo kết luận kiến nghị của Kiểm toán nhà nước.
Đồng thời rà soát khối lượng nghiệm thu từ nay đến cuối năm để lập kế hoạch thanh toán, đảm bảo giải ngân cho nhà thầu.
Công nghệ hộ lan bánh xoay vừa được lắp đặt trên đường Mai Chí Thọ, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh nhằm.
Chuyển đổi năng lượng tác động thành năng lượng quay và ngăn chặn các vụ lật xe, kéo giảm hậu quả các vụ va chạm.
Đây chính là giải pháp lần đầu tiên được áp dụng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thiết bị hộ lan bánh xoay được lắp đặt từ 2 tuần qua tại hai vị trí mũi tàu.
Giữa làn xe hỗn hợp và xe ô tô trên đường Mai Chí Thọ hướng đi quận Thủ Đức.
Đây là khu vực giao thông phức tạp, thường xuyên xảy ra tai nạn.
Các bánh xoay được làm bằng vật liệu composite EVA và polyurethane.
Có tính đàn hồi chống va đập và chịu mài mòn, giúp bảo vệ hộ lan tôn, lái xe và hành khách.
Bánh xoay có màu vàng hiệu ứng phản quang cao nên tăng sự chú ý cho người lái xe.
Nhất là vào ban đêm và trời mưa.
Chi phí lắp đặt thiết bị này vào khoảng 13 triệu đồng mỗi mét.
Từ nguồn vốn bảo dưỡng đường bộ năm 2019 của Trung tâm Quản lý Hầm sông Sài Gòn.
Trong điều kiện thời tiết bình thường, thiết bị này có tuổi thọ hơn 10 năm.
Trung tâm quản lý hầm sông Sài Gòn cho biết, sau khi đánh giá hiệu quả của các vị trí lắp đặt.
Đơn vị này sẽ đề xuất lắp đặt thiết bị này tại các giao lộ phức tạp.
Về trực tự an toàn giao thông khác trên thành phố.
Ban quản lý dự án 7 thuộc Bộ Giao thông Vận tải vừa cho biết, dự kiến vào ngày 14 tháng 9 tới đây.
Các chuyến tàu thống nhất sẽ chạy thử trên đường ray qua cầu sắt Bình Lợi mới.
Các cơ quan chức năng ngành đường sắt sẽ tiến hành kiểm tra các thông số.

Sẽ cho phép đoàn tàu lửa Bắc Nam lưu thông qua cầu Bình Lợi mới.
Tiến tới bỏ hẳn việc chạy tàu qua cầu sắt Bình Lợi cũ.
Như vậy, sau hơn 4 năm, dự án xây dựng cầu sắt Bình Lợi mới hoàn thành.
Mục tiêu của dự án này là nâng cao tỉnh không cầu Bình Lợi mới lên 7 m.
Chấm dứt tình trạng ùn ứ phương tiện đường thủy lưu thông neo đậu trên sông Sài Gòn.
Chờ nước xuống mới qua cầu Bình Lợi, tạo thuận lợi cho tàu xà lan có tải trọng đến 5.000 tấn.
Lưu thông từ thành phố Hồ Chí Minh đến Bình Dương, đồng thời loại bỏ tình trạng phương tiện thủy.
Va chạm vào cầu sắt Bình Lợi cũ có tỉnh không 1,8.
Gây tai nạn, làm gián đoạn hoạt động của ngành đường sắt.
Theo ban quản lý dự án 7, sau khi cầu Bình Lợi mới được lưu thông.
Chủ đầu tư dự án sẽ tiến hành tháo dỡ cầu Bình Lợi cũ ngay trong tháng 9 này.
Ủy ban Nhân dân thành phố vừa đề nghị Cục Hàng hải và Bộ Giao thông Vận tải.
Xem xét các dự án xã hội hóa nạo vét luồng sông, khu neo đậu tránh trú bão.
Trên địa bàn của huyện Cần Giờ.
Ủy ban nhân dân thành phố đồng ý chủ trương triển khai dự án xã hội hóa nạo vét khu neo đậu.
Tránh trú bão trên sông Gò Gia. Hiện dự án này đã có một chủ đầu tư đăng ký khai thác.
Và khi được sự đồng ý từ Cục Hàng hải và Bộ Giao thông, doanh nghiệp sẽ tận thu sản phẩm.
Bù chi phí, không sử dụng ngân sách nhà nước.
Phía Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu chủ đầu tư xác định rõ quy mô nạo vét.
Vị trí đổ bùn của dự án và lập lại thủ tục báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Dự án chỉ được triển khai khi có ý kiến chấp thuận vị trí đổ bùn của cơ quan có thẩm quyền.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng hiện nay việc khai thác cát trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Để ảnh hưởng dẫn đến sạt lở các tuyến luồng.
Liên quan đến việc phòng chống sạt lở tuyến luồng, thành phố yêu cầu chủ đầu tư thiết lập các mốc quan trắc.
Kiểm tra diễn biến đường bờ phục vụ thi công nạo vét.
Các dự án chỉ được phép thi công nạo vét từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày, không thi công vào ban đêm.
Nhân lực mỏng, dịch bùng phát mạnh và nguy cơ lây lan cao. Đây chính là nguyên nhân khiến cho nhiều địa phương.
Lúng túng trong việc tìm giải pháp dập dịch sốt xuất huyết.
Tại Đồng Nai thì ngành y tế đã chọn giải pháp là huy động toàn bộ nguồn lực xã hội để ngăn chặn dịch.
Đồng Nai hiện có 34 khu công nghiệp đang hoạt động với gần 1 triệu công nhân.
Đa số là dân nhập cư đến sinh sống và làm việc.
Là địa phương có di biến động dân số cao.
Việc tăng dân số nhanh dẫn đến nhiều nhà trọ, phòng trọ không đảm bảo vệ sinh điều kiện môi trường.
Cung cấp nước sạch, xử lý rác chưa theo kịp tốc độ phát triển là điều kiện thuận lợi cho sốt xuất huyết lây lan.
Bùng phát thành dịch lưu hành.
Nhiều địa phương có số ca mắc cao như tại Trảng Bom, Nhân Trạch, Long Thành, Biên Hòa.
Thật sự các anh chị biết là trạm y tế đang bao nhiêu người, từ 6 đến 10 người.
Như mà trong khi đó những địa phương rất là nhiều thí dụ như ở Long Bình, ở Trảng Dài này.
Danh sách là 900 dân thật sự là 1,2 triệu.
Rồi Long Bình là gần trên 1,5 triệu dân mà cũng có 10 con người.
Ở đây thật sự là mỗi lần xử lý dịch là chúng tôi phải nhất là địa phương hỗ trợ rất là nhiều.
Rồi cộng tác viên, rồi các ban ngành đoàn thể, y tế thì mới xử lý được.
Chứ thật sự mà ngay cả vấn đề xử lý dịch thì cũng huy động.
Có những cái xử lý dịch tôi huy động địa phương hỗ trợ gần cả trăm người, các anh chị thấy là rất là lớn.
Thí dụ vừa rồi tôi xử lý ở Trảng Dài hoặc những năm trước cũng ở Long Bình.
Xử lý rất nhiều và huy động địa phương.
Thật sự thì cũng chưa, tại vì cái phần mà hỗ trợ vì kinh phí là cũng hạn chế.
Cho nên nói chung là cũng gặp nhiều khó khăn.
Điểm mạnh trong chiến dịch phòng chống sốt xuất huyết tại tỉnh Đồng Nai.
Là sự huy động đội ngũ cộng tác viên chống sốt xuất huyết.
Từ hội phụ nữ, cán bộ hưu trí, thanh niên xung phong.
Với gần 1.100 cộng tác viên thường xuyên.
Số hộ được vãn gia hàng tháng là gần 66.000, gần 14.000 dụng cụ chứa nước được xử lý.
Chỉ tính riêng tại các phường đã có hơn 200 cộng tác viên phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Ngành đoàn thể đều ủng hộ, đều rất là phối hợp rất là tốt cái việc phòng chống này.
Ví dụ như bọn em là ở đâu phát hiện rất nhiều cái ca dịch thì sẽ có báo về cho qua bên địa phương.
Thì địa phương sẽ chỉ đạo xuống các ấp rồi các tổ trưởng sẽ phối hợp.
Đặc biệt là hội phụ nữ thì bọn em có những cái tổ là cộng tác viên.
Làm cộng tác viên cho trạm y tế để đi tuyên truyền cái sốt xuất huyết này.
Và ở các cái hộ dân thì người ta cũng rất là hưởng ứng.
Chính nhờ đội ngũ y tế địa phương cùng với sự vào cuộc của cả cộng đồng.
Việc giám sát các ca bệnh, xử lý ổ dịch được đảm bảo, khống chế dịch bệnh không lây lan.
Khi nguồn lực không có thì chúng ta phải huy động mọi lực lượng như là cộng tác viên, tổ trưởng, tổ dân phố.
Phụ nữ, thanh niên, hội chữ thập đỏ, cựu chiến binh, đoàn thanh niên.
Và để ý thức người dân phải dẹp hết các ổ chứa.
Thậm chí phải dùng các biện pháp hành chính xử phạt những gia đình mà để đọng các cái ổ nước có loang quăng.
Và huy động lực lượng là cái xã hội hóa cái lực lượng.
Các cái ban ngành đoàn thể và chính quyền, đảng, chính quyền và các ban ngành đoàn thể phải quan tâm hỗ trợ.
Nhưng vẫn quan trọng nhất vẫn là người dân đừng để cái ổ chứa nước có cái con bọ gậy và con long quăng.
Đồng Nai hiện.
Đây là một trong những địa phương có số ca mắc sốt xuất huyết cao nhất cả nước.
Chính vì vậy, không chỉ có sự vào cuộc của cơ quan chức năng, của chính quyền địa phương.
Mà việc huy động nguồn lực từ nhân dân để mỗi người là một tuyên truyền viên phòng chống sốt xuất huyết.
Thì công tác dập dịch mới đạt hiệu quả cao nhất.
Quý vị thân mến, Phiêu là tên triển lãm của nhóm 22 họa sĩ hiện đang sinh sống và làm việc.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm vừa được chính thức khai mạc vào ngày hôm qua, ngày 11 tháng 9.
Đây là cuộc hội ngộ đầu tiên của nhóm Phiêu với quan điểm nghệ thuật là sự khác biệt.
Và tôn trọng những cá tính sáng tạo, không rào cản, đa dạng ngôn ngữ thể hiện.
Cuộc hội ngộ lần này giống như sự hò hẹn gặp gỡ của những phút giây thăng hoa trong cảm xúc.
Của mỗi tâm hồn người nghệ sĩ.
Tất cả mọi những cái sự khác biệt ở đây thì là nó đều là những cái rất là đáng yêu.
Bởi vì sao? Vì là mỗi một người một cái cách vẽ, mỗi người một cái phong cách.
Mỗi một người một cái đề tài khác nhau.
Nhưng mà là khi mà quy tụ lại với nhau thì thực ra thì bạn cứ nhìn cả một cái tổng thể.
Của cái phòng tranh này thì nó rất hài hòa.
Và mình thấy là mình nghĩ rằng đây là một cái cuộc triển lãm đẹp.
Triển lãm lần này được xem như bữa tiệc sắc màu, đa dạng về phong cách.
Nhưng lại đồng nhất về quan điểm tôn vinh cái đẹp trong nghệ thuật hội họa.
Từ đó khẳng định nghệ thuật hội họa luôn là sự bay bổng phiêu du.
Nhưng chưa bao giờ có rào cản trong mạch cảm xúc của các họa sĩ và người thưởng lãm.
Triển lãm Phiêu diễn ra tại Bảo tàng Mỹ thuật Tp Hcm từ nay đến hết ngày 19 tháng 9.
Hứa hẹn sẽ mang lại nhiều cảm xúc đẹp đẽ.
Và sẽ là cơ hội tốt cho những nhà sưu tập và người yêu mến nghệ thuật.